các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
6 tháng 4, Công an quận 1 tp Hcm đã lập biên bản xử phạt nhà hàng Dubai, phường Bến Nghé và nhà hàng Phoenix, phường Bến Thành về lỗi vi phạm kinh doanh dịch vụ karaoke không có giấy phép.
Trước đó vào tối 4 tháng 4, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Dubai nằm trên đường Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện cơ sở này vi phạm lỗi kinh doanh dịch vụ karaoke không có giấy phép.
Và có nhiều khách cùng các nữ tiếp viên đang hát hò, ăn uống với nhau trong một số phòng hát karaoke.
Ngoài ra, nhà hàng này còn có hàng chục nữ tiếp viên ăn mặc gợi cảm để đón tiếp khách nước ngoài.
Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ và tạm giữ 14 TV, 28 loa, 2 micro, một máy chọn bài hát.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Phoenix nằm trên đường Sương Nguyệt Ánh, phường Bến Thành.
Và phát hiện cơ sở này cũng vi phạm lỗi kinh doanh dịch vụ karaoke không có giấy phép.
Tương tự, nhà hàng này cũng có nhiều nữ tiếp viên tiếp đón khách.
Lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý và tạm giữ 11 TV, 22 loa, 2 micro, một máy chọn bài hát.
Tại các cơ sở trên, lực lượng chức năng còn phát hiện trang trí nhiều thiết bị điện tử, đèn chiếu sáng, bàn ghế đều là vật liệu dễ gây cháy nổ, lối thoát hiểm sơ sài.
Cơ quan công an đang lập hồ sơ xử lý các sai phạm theo quy định của pháp luật.
Gần đây xuất hiện nhiều ý kiến phản ánh ông Phan Hữu Đạo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hưng Lợi.
Huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, chưa tốt nghiệp trung học phổ thông nhưng vẫn học trung cấp, đại học.
Lên tiếng về việc này, sáng ngày 6 tháng 4, lãnh đạo huyện Hưng Nguyên cho biết huyện sẽ vào cuộc xác minh làm rõ thông tin.
Ông Phan Hữu Đạo cho biết, ông sinh năm 1969, học cấp 3 tại trường Trung học phổ thông Phạm Hồng Thái, huyện Hưng Nguyên, khóa 19.
thì đổ tốt nghiệp trung học phổ thông năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, ông Đạo đi học tại Trung tâm Quân sự.
Rồi học trung cấp luật của trường Trung cấp Kinh tế Kỹ thuật Lam Hồng Nghệ An, khóa 2001.
Sau đó, ông tiếp tục học Đại học Khoa Luật, trường Đại học Vinh, khóa 2000.
Còn theo lãnh đạo trường Trung học phổ thông Phạm Hồng Thái, từ năm 1985 đến năm 1987, trường không có học sinh nào có họ tên là Phan Hữu Đạo.
Sinh năm 1969, thi tốt nghiệp trung học phổ thông khóa một nghìn.
Một cán bộ phòng quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An cũng xác nhận, qua tra cứu hồ sơ thi tốt nghiệp các khóa từ năm 1985 đến năm 1987 ở Nghệ An.
Không có thí sinh nào có họ tên là Phan Hữu Đạo, sinh năm 1969.
Được biết, ông Phan Hữu Đạo từng kinh qua các vị trí công tác như bí thư đoàn xã Hưng Lợi, xã đội trưởng.
8 năm giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hưng Lợi.
Từ năm 2015 đến nay, ông Phan Hữu Đạo là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 6 tháng 4, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ xử lý một vụ tài xế xe ôm công nghệ.
Hoang báo bị cướp xảy ra trên địa bàn xã Phong Phú.
Trước đó, ngày 5 tháng 4, mạng xã hội đăng tải bài viết kèm hình ảnh một tài xế xe ôm công nghệ bị thương ở đùi.
Theo người đăng tải chia sẻ, vụ việc xảy ra tại một con đường mòn gần trục đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh.
Khi người dân phát hiện, nam tài xế kể mình bị tấn công cướp tài sản.
Theo cảnh sát, vụ việc xảy ra tại địa bàn xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ cướp tài sản mà được nam tài xế giàn cảnh.
Cụ thể, nam tài xế thiếu nợ và mang tiền đi trả.
Tuy nhiên, người này sợ vợ cằn nhằn nên dàn cảnh bị cướp tấn công.
Người vợ biết tin đã đến công an trình báo, nói chồng bị cướp số tiền hơn 27 triệu.
Công an huyện Bình Chánh vào cuộc điều tra làm rõ tính chất vụ việc.
Nhà chức trách đang lập hồ sơ xử lý hành chính về hành vi hoang báo bị cướp.
Thời gian qua trên cả nước liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ tai nạn thương tâm.
Mới đây nhất, vào chiều ngày 5 tháng 4, tại đường Việt Bắc, phường Đồng Quang,
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ghi nhận vụ va chạm giao thông nghiêm trọng.
Khiến một nữ sinh tử vong tại chỗ.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 5 tháng 4, chị DTQT sinh năm 2005.
Ở phường Tích Lương, thành phố Thái Nguyên, điều khiển xe máy đi trên đường Việt Bắc.
Hướng từ phường Tân Lập đến phường Quang Trung.
Khi đi đến đoạn đường thuộc tổ 6 phường Đồng Quang, chị T đi từ phía sau.
Vượt bên phải lên ngang xe ô tô tải do anh Trương Văn Hát sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở xã An Khánh Đại Từ điều khiển đi cùng chiều.
Sau đó chị T bóp phanh xe để giảm tốc độ, nhưng do bóp phanh gấp khiến xe máy trượt dây trên đường.
Tự ngã vào gầm xe ô tô tải và bị xe ô tô tải của anh Hát đè qua người.
Hậu quả chị T tử vong tại chỗ. Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa.
Cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Chiều ngày 6 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn, sinh năm 1973, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Tô Vũ Tiến, sinh năm 1970, ngụ Tây Ninh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo đó, qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phát hiện một nhóm lừa đảo.
Thông qua hình thức mua bán đá thiên thạch, sừng tê giác giả để chiếm đoạt tiền.
Cụ thể, các đối tượng tạo dựng hình ảnh giả mạo, gian dựng video, hình ảnh về đá thiên thạch.
Và sừng tê giác để dụ con mồi tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Các đối tượng còn khoe nhiều hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán đá thiên thạch có giá trị lớn.
Hình ảnh tiếp xúc với các lãnh đạo cấp cao của nhà nước để tạo niềm tin.
Với thủ đoạn trên, nhóm này đã lừa ông LVL sinh năm 1951.
Ngụ thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương với hơn 3 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ 7 vật giống sừng động vật.
Một khối kim loại màu đen và một vật có hình dạng giống quả trứng cút màu cam.
Các đối tượng lừa nạn nhân là ngọc ốc giác.
Khoảng hơn 10 giờ ngày 6 tháng 4, người dân phát hiện khói bốc ra từ một căn hộ tầng 12.
Của một trung cư cao 15 tầng ở phường Quang.
Trung, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, liền hô hoán cảnh báo.
Ngay lập tức, người dân báo sự việc tới lực lượng chức năng và ban quản lý tòa nhà.
Tại thời điểm xảy ra cháy, chủ nhà đi vắng, căn hộ chỉ khóa cổng sắt bảo vệ phía ngoài, không khóa cửa.
Ban quản lý tòa nhà sau đó có mặt phá cửa sắt và sử dụng thiết bị chữa cháy tại chỗ để khống chế.
Vô hiệu hóa thiết bị cháy tại căn hộ nghi có hỏa hoạn.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định vụ việc xuất phát từ chiếc quạt điện gia chủ đặt trong phòng khách.
Theo nữ chủ nhà, chiếc quạt điện bị bó động cơ.
Khi sử dụng phải dùng dụng cụ quay cánh quạt để tạo đà.
Nhiều khả năng con của chị nghịch bật quạt nhưng không quay cánh quạt nên động cơ bị nghẹt.
Khi rời nhà, hai vợ chồng quên rút phích cắm điện của quạt dẫn tới động cơ bị om, gây cháy.
Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người và tài sản, ngoài chiếc quạt bị hư hỏng hoàn toàn.
Mới đây, ngành đường sắt đã tổ chức chạy thêm hàng chục chuyến tàu đi các tỉnh phía Bắc phục vụ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Cụ thể, tuyến Hà Nội Đồng Hới xuất phát tại ga Hà Nội có tàu QB1 các ngày 26, 27 tháng 4 2024.
Xuất phát tại ga Đồng Hới có tàu QB2 các ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 2024.
Tuyến Hà Nội Vinh xuất phát tại ga Hà Nội có các tàu NA3, NA7 các ngày 26, 27 tháng 4 2024. Tàu SE35 từ ngày 25 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 2024. Xuất phát tại ga Vinh có tàu SE36 từ ngày 25 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 2024. Các tàu NA4, NA14 các ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 2024. Tuyến Hà Nội Thanh Hóa xuất phát tại ga Hà Nội có tàu TH1 ngày 27 tháng 4 2024. Xuất phát tại Thanh Hóa có tàu TH2 các ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 2024. Tuyến Hà Nội Lào Cai xuất phát ga Lào Cai có tàu SP2 các ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng
tàu se ba mươi năm từ ngày hai mươi tháng bốn hai nghìn hai mươi bốn
Tuyến Hà Nội Hải Phòng xuất phát ga Hà Nội có tàu LP9 các ngày 27, 28 tháng 4 2024. Xuất phát ga Hải Phòng có tàu LP10 các ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 2024, tàu HP4 ngày mùng 1 tháng 5 2024. Ngành đường
xuất phát tại gà vinh có tàu se ba mươi sáu từ ngày hai mươi năm tháng bốn đến hết ngày một tháng năm hai nghìn hai mươi bốn
các tàu na bốn na mười bốn các ngày ba mươi tháng bốn mùng một tháng năm hai nghìn hai mươi bốn

tuyến hà nội lào cai xuất phát gà lào cai có tàu sb sáu